Chiều ngày 5 tháng 5, hơn 100 cảnh sát hình sự cơ động Công an tỉnh Đồng Nai đã triệt phá băng nhóm giang hồ.
Chuyên thực hiện thu tiền bảo kê tại khu vực ven khu công nghiệp Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, bắt giữ 9 đối tượng.
Trong đó hai đối tượng là Lý Thị Loan và Hoàng Thị Tuyết Nhung cùng ngụ tại thành phố Biên Hòa.
Được xác định là hai nghi can cầm đầu băng nhóm này.
Theo điều tra ban đầu, đây là nhóm giang hồ chuyên thực hiện thu tiền bảo kê các hộ kinh doanh.
Và bán hàng ở chợ tự phát, khu vực hai bên đường Đồng Khởi và đường 768, gần khu công nghiệp Thạnh Phú.
Các đối tượng này dùng vũ lực đe dọa, khống chế buộc những người bán hàng tại khu vực trên.
Phải nộp tiền bảo kê từ 1 đến 1,5 triệu đồng một tháng để được buôn bán.
Riêng những người bán dạo không thường xuyên thì thu theo ngày với giá phải nộp là 50.000 đồng một ngày.
Vụ việc đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.